Ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Đồng Phú tổ chức khai quật thi thể.
Anh Nguyễn Văn Thu, chú tại xã Thống Nhất, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Là nạn nhân trong vụ án mạng giết chủ nợ, đem thi thể đi chôn để điều tra làm rõ.
Ngày hai tháng 7 nhận được trình báo của gia đình anh Nguyễn Văn Thu về việc anh Thu mất tích từ 3 ngày trước.
Công an huyện Đồng Phú tiến hành vào cuộc xác minh và phát hiện đối tượng Lê Đức Đông.
Chú tại xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú có biểu hiện nghi vấn.
Tại cơ quan công an, Đông khai nhận chính là thủ phạm sát hại anh Thu.
Sau đó đem trôn thi thể để phi tang.
Cụ thể như sau, vào chiều ngày 30 tháng 6, anh Thu điều khiển xe máy tới nhà Đông để đòi nợ.
Do Đông không có tiền trả nợ nên hai bên đã xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Bị Thu đe dọa, Đông bất ngờ cầm búa đánh liên tiếp vào đầu khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi trôn thi thể anh Thu để phi tang, Đông đã mang xe máy của nạn nhân đến nhà người quen gửi.
Đồng thời tiêu hủy các chứng cứ gây án. Vụ án đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.